Vừa qua, đại diện nhóm nghiên cứu vaccine COVID-19 Covivac cho biết vaccine này đã đủ điều kiện để thử nghiệm giai đoạn 3.
Đây là một bước tiến lớn trong công tác phòng chống dịch tại nước ta.
Cụ thể, qua xem xét báo cáo thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1 và giai đoạn 2.
Hội đồng đạo đức trong nghiên cứu y sinh học quốc gia, Hội đồng đạo đức kết luận Covivac đạt yêu cầu về an toàn.
Vaccine cũng có khả năng dung nạp và sinh kháng thể trung hòa cao hơn so với vaccine đối chứng AstraZeneca.
Vaccine Covax đã đủ điều kiện chuyển sang thử nghiệm giai đoạn 3.
Mức liều lượng được khuyến cáo là 10 cmg.
Trước đó, ngày 30 tháng 11 năm 2021, đại diện nhóm nghiên cứu vaccine COVID-19 Covivac.
Thông tin về quyết định tạm ngừng thử nghiệm giai đoạn ba.
Theo đại diện nhóm nghiên cứu, quá trình chuẩn bị thử nghiệm giai đoạn 3 cho vaccine COVID-19 Covivac.
Gặp khó khăn trong việc tìm tình nguyện viên đủ tiêu chuẩn tham gia.
Số lượng tình nguyện viên tham gia thử nghiệm Covax phải đảm bảo đủ theo kế hoạch dự kiến ban đầu.
Được Bộ Y tế phê duyệt là 4 người.
Ngoài ra, những người này cũng phải chưa tiêm vaccine covid mười chín và đủ yêu cầu về sức khỏe.
Trước những khó khăn kể trên, nhóm nghiên cứu.
Quyết định tạm ngưng thử nghiệm giai đoạn 3 vaccine Covivac để tìm phương án khác.
Covivac do Viện Vaccine và Sinh phẩm Y tế IVAC nghiên cứu sản xuất.
Đây là ứng viên vaccine covid 19 thứ hai ở Việt Nam được cấp phép thử nghiệm trên người.
Sau vaccine Nanocovax của công ty Nanogen.
Covivac là vaccine dạng dung dịch có hoặc không có tá chức bổ trợ.
Không chất bảo quản với công nghệ sản xuất là vaccine vector Newcastle NDV.
Gắn gen biểu hiện protein S của virus SARS-CoV-2 dựa trên công nghệ sản xuất trên trứng gà có phôi.
Công nghệ này cũng được sử dụng để sản xuất vaccine dự phòng cúm mùa đang lưu hành tại Việt Nam.
Đặc biệt vaccine Covax chỉ cần bảo quản ở nhiệt độ từ 2 đến 8 độ C.
Hiệu quả của vaccine đã được chứng minh từ thực tế cũng như sau nhiều nghiên cứu khoa học.
Mới đây, một tạp chí khoa học vừa đăng tải những hình ảnh gây sốc cho thấy tầm quan trọng của vaccine COVID-19.
Báo The Sun đưa tin.
Những hình ảnh được công bố trên tạp chí Radiology là ảnh chụp phổi của 4 bệnh nhân COVID-19 với tình trạng tiêm vaccine COVID-19 khác nhau.
Bộ ảnh đầu tiên, ảnh A và ảnh B, là của một phụ nữ 65 tuổi, người bị nhiễm bệnh sau khi tiêm hai liều vaccine Pfizer-BioNTech.
Bà bị nhiễm bệnh sau 2 tháng sau khi tiêm liều thứ hai.
Bệnh nhân có tiền sử tăng huyết áp và chụp các lớp không thấy có vết mờ nào trong phổi.
Khi các chuyên gia phân tích ảnh chụp phổi, họ cũng không tìm thấy dấu vết của bệnh viêm phổi.
Điều này cho thấy vaccine đã giúp người phụ nữ không bị bệnh nặng khi nhiễm virus.
Bộ ảnh thứ hai chụp phổi của một người đàn ông 48 tuổi sau một tháng sau khi tiêm vaccine Oxford AstraZeneca đầu tiên.
Người đàn ông này không có tiền sử mắc bệnh nền nhưng có mức độ viêm phổi nhẹ trên ảnh chụp CT.
Bộ ảnh thứ ba là của một người đàn ông 36 tuổi, không có bệnh nền, chưa tiêm vaccine với mức độ viêm phổi trên CT nhẹ.
Ảnh chụp GNH gây sốc nhất. Đây là ảnh của một người đàn ông 58 tuổi, người không tiêm vaccine và có tiền sử tăng huyết áp và tiểu đường.
Các chuyên gia cho biết, ông ấy cần được thở oxy khi nhập viện và được đưa vào phòng chăm sóc đặc biệt một ngày sau đó.
Mức độ viêm phổi của người đàn ông nặng hơn hai người còn lại. Điều này cho thấy tầm quan trọng của vaccine với những người có bệnh nền.
Các chuyên gia cho biết, các trường hợp nhiễm COVID-19 đột phá trên thế giới, nhiễm sau khi tiêm vaccine đầy đủ đang gia tăng.
Khi biến thể Omicron có khả năng lây truyền cao. Họ nói, vì vậy điều quan trọng là phải biết vaccine không chỉ tác động.
Đến mức độ nghiêm trọng của bệnh COVID-19 mà còn cả dữ liệu lâm sàng và kết quả hình ảnh y tế.
Một nghiên cứu sơ bộ tại Israel cho thấy, mặc dù mũi tăng cường thứ hai giúp tăng cường lượng kháng thể.
Điều này là chưa đủ để ngăn ngừa người dùng nhiễm biến chủng Omicron.
Hiện tại chúng tôi biết rằng mức độ kháng thể cần thiết để bảo vệ trước khả năng lây nhiễm Omicron là quá cao.
Với số lượng vaccine tạo ra.
Ngay cả khi đó là loại vaccine tốt, Reuters dẫn lời bà Julie Gerard Yotray, giám đốc đơn vị bệnh truyền nhiễm.
Của trung tâm y tế C3 của Israel nói với các phóng viên.
Trung tâm y tế C3 đã tiêm mũi nhắc lại lần thứ hai cho các nhân viên và đang nghiên cứu tác dụng của liều vaccine Pfizer.
Tăng cường ở 154 người sau 2 tuần. Thử nghiệm tương tự cũng áp dụng với vaccine Moderna ở 120 người sau một tuần.
Họ so sánh nhóm người này với đối tượng chưa nhận mũi thứ tư.
Những người trong nhóm Moderna trước đó đã tiêm 3 mũi Pfizer.
Bà Regep Yorjai cho biết, vaccine đã tăng lượng kháng thể cao hơn một chút so với liều thứ ba.
Tuy nhiên, điều này là chưa đủ đối với Omicron, bà Regev Yochay kết luận.
Tuy nhiên, phát hiện mới nhất của bệnh viện là những kết luận đầu tiên trên thế giới về chủ đề này.
Và cũng dừng lại ở mức sơ bộ và chưa được công bố rộng rãi.
Israel là quốc gia đầu tiên trên thế giới triển khai tiêm liều vaccine thứ tư cho nhóm dễ bị tổn thương và có nguy cơ cao.
Theo bà Ragep Yorjai.
Bất chấp hiệu quả hạn chế của lần tiêm thứ tư.
Quyết định tiêm vaccine cho những người có hệ miễn dịch suy giảm vẫn mang lại lợi thế nhỏ.
Tuy nhiên, bà không khuyến nghị mở rộng chiến dịch này cho toàn dân.
Nếu ai đó đối mặt với rủi ro, họ nên đi tiêm phòng ngay bây giờ.
Ngược lại, chờ đợi có lẽ sẽ là giải pháp tốt hơn, bà nói.
Theo các quan chức y tế, liều vaccine tăng cường cung cấp miễn dịch chống lại biến thể Omicron.
Bởi vậy, họ đang cân nhắc sử dụng liều thứ tư.
Tuy nhiên, một số chuyên gia tin rằng điều đó có thể không cần thiết.
Khi cuối cùng con người có thể sống chung với Covid-19.
Dữ liệu mới nhất từ Anh cho thấy liều vaccine thứ ba có hiệu quả chống lại Omicron.
Khả năng ngăn ngừa bệnh trở nặng lên đến 80.
Sĩ quan Quinton Fireman, phòng thí nghiệm y tế London cho biết.
Thành công của Omicron có thể khiến một loại vaccine khác trở nên không cần thiết.
Đang có mặt ở Nam Phi, nơi phát hiện ra ca Omicron đầu tiên, ông Fileman ghi nhận.
Chủng mới ít nghiêm trọng hơn Delta.
Khi nhanh chóng lan rộng, Omicron đang gây ra sự hủy diệt cho chính mình.
Các kháng thể do từng nhiễm Omicron tác dụng với một số chủng khác.
Omicron có khả năng lây truyền ở Nam Phi nhanh đến mức phần lớn dân số chưa tiêm vaccine.
Đã nhiễm bệnh và phục hồi, tiến sĩ Feldman nói.
Có vẻ số ca bệnh đã lên đỉnh điểm và đang giảm dần.
Tin tốt hơn nữa là phản ứng miễn dịch của những người từng nhiễm Omicron dường như tăng khả năng bảo vệ chống lại Delta gấp 4 lần.
Điều đó có nghĩa là Omicron đang nhanh chóng thay thế chủng Delta, ít lây nhiễm nhưng nghiêm trọng hơn.
Các chuyên gia tin rằng, giống như tất cả các loại virus, việc từng nhiễm Omicron sẽ đem lại khả năng miễn dịch tự nhiên.
Tuy nhiên, tiến sĩ Louis Ostrowski, trưởng bộ phận bệnh truyền nhiễm tại Trung tâm Khoa học Y tế Đại học Texas của Mỹ cho rằng.
Các kháng thể bắt đầu giảm sau vài tháng.
Tiến sĩ Ostrowski dự đoán.
Nhiễm Omicron không đảm bảo khả năng.
Chống lại các biến thể trong tương lai, vaccine cung cấp sự bảo vệ hiệu quả và lâu dài hơn.
Mặc dù nhẹ hơn nhưng Omicron vẫn gây ra những ca nhập viện và tử vong.
Tiến sĩ Feldman nhận định, nếu đại dịch ở Vương quốc Anh theo xu hướng tương tự như Nam Phi.
Chỉ những người dễ bị tổn thương mới cần tiêm tăng cường liều thứ tư.
Vị chuyên gia này nói thêm, sẽ có những biến thể khác, nhưng Omicron có khả năng là biến thể gây lo ngại cuối cùng.
Covid-19 đã trở thành bệnh đặc hữu gần giống như bệnh cúm.
Hiện có nhiều bằng chứng cho thấy vaccine không phải 100% hiệu quả trong việc ngăn chặn một người đã tiêm chủng đầy đủ nhiễm bệnh.
Hoặc lây lan virus cho người khác.
Điều này được chứng minh bằng sự kiện siêu lây nhiễm diễn ra ở quần đảo tự trị Faroe của Đan Mạch.
Nơi này có 21 trên 33 nhân viên chăm sóc sức khỏe đã tiêm 3 liều vaccine COVID-19 nhưng vẫn nhiễm Omicron.
Thậm chí trước khi tham gia sự kiện 36 giờ, tất cả đều đã xét nghiệm PCR hoặc xét nghiệm nhanh.
Một số người, đặc biệt là đối tượng bài vaccine sẽ.
Coi đây là bằng chứng cho thấy vaccine không hiệu quả, tuy nhiên điều này không nằm ngoài dự đoán của giới khoa học.
Ngay cả với những biến chủng cũ chẳng hạn như Delta, giới khoa học đã khẳng định vaccine không cung cấp khả năng tránh nhiễm virus.
Tức là hoàn toàn ngăn ngừa mắc bệnh.
Không ai tuyên bố vaccine COVID-19 cung cấp khả năng tuyệt đối đó và đây có thể là một mục tiêu không bao giờ đạt được.
Vaccine chỉ có thể bảo vệ ở một mức độ nào đó, vậy nhưng lớp bảo vệ mỏng manh này vẫn giúp làm chậm quá trình lây lan.
Ở chiều ngược lại, vaccine cung cấp khả năng bảo vệ tuyệt đối ở khía cạnh khác, đó là ngăn ngừa người bệnh xuất hiện triệu chứng nặng.
Sự bảo vệ này quan trọng không kém, thậm chí là đặc biệt quan trọng bởi nó giữ cho phần lớn người mắc không phải nhập viện và tử vong.
Đối với biến chủng Delta, khả năng bảo vệ của vaccine chống lại bệnh nặng và tử vong là hơn 90%, rồi giảm dần nhưng không đáng kể.
Việc này xảy ra ít nhất 5 tháng sau khi tiêm liều thứ hai.
Khi Omicron lần đầu tiên xuất hiện, số lượng đột biến trên gai protein của biến chủng này khiến cho giới nghiên cứu lo lắng về tác dụng của vaccine.
Dữ liệu cho thấy hai liều vaccine Pfizer, BioNTech hoặc AstraZeneca cung cấp khả năng bảo vệ hạn chế chống lại Omicron. Tuy nhiên, khả năng này sẽ được tăng cường nếu tiêm thêm một liều.
Với đối tượng dễ bị tổn thương, việc tiêm thêm một liều là điều cấp thiết.
Người trên 80 tuổi có nguy cơ xuất hiện triệu chứng nặng gấp 300 lần so với người dưới 40 tuổi.
Cần lưu ý dù Omicron.
Có thể ít nghiêm trọng hơn so với người đã tiêm chủng đầy đủ, đây vẫn là căn bệnh nguy hiểm với nhóm không chủng ngừa.